Liên quan đến vụ nổ đầu đạn làm 5 người trong một gia đình thương vong.
Hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum vẫn đang tích cực cứu chữa cho ba người bị thương nặng.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 3, anh A Nhi 24 tuổi ở làng Con Đao Dốp, xã Đắk Long, huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum.
Trong lúc đi làm rẫy thì nhặt được một đầu đạn, sau đó A Nhi đưa về nhà bố vợ ở cùng làng.
Rồi dùng dựa chặt làm quả đạn phát nổ.
Vụ nổ làm An Nhi tử vong tại chỗ, A Phước, 4 tuổi, là con trai của An Nhi, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ba người đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum gồm Atu 56 tuổi là bố vợ An Nhi.
Y Khung 22 tuổi là vợ của An Nhi và A Tiến 12 tuổi là em vợ A Nhi.
Cả ba bệnh nhân đều được bệnh viện điều trị miễn phí hoàn toàn.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không chạm vào những vật liệu nghi có chất nổ.
Khi phát hiện vật có hình thù giống bom đạn thì trình báo ngay đến chính quyền để kịp thời xử lý và không để xảy ra hậu quả thương tâm.